Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết, mới đây lực lượng Bộ đội Biên phòng tỉnh đã liên tiếp phát hiện và bắt giữ hai tàu cá chở dầu đeo không rõ nguồn gốc.
Tại khu vực cảng Bến Đầm, huyện Côn Đảo, đồn biên phòng Côn Đảo đã tiến hành kiểm tra hành chính phương tiện BTR 99888 TS, phát hiện tàu này chứa khoảng 30.000 lít dầu đeo.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng Nguyễn Văn Thắng đã không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc của số dầu trên.
Ngoài ra, tại xã Phước Hòa, Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, trạm biên phòng cửa khẩu cảng Cái Mép phát hiện tàu Phú Quý 16, số đăng ký BTH 97686TS, chở khoảng 100.000 lít dầu DO, nhưng thuyền trưởng Huỳnh Văn Thanh không xuất trình được hóa đơn, chứng từ chứng minh tính hợp pháp.
Căn cứ hành vi trên, lực lượng bộ đội biên phòng đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính đối với các hành vi vi phạm. Hiện các vụ việc đang được lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tiến hành xác minh làm rõ.